Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn, Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9 và thành cổ Quảng Trị.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hiến trọn tuổi thanh xuân, máu xương, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến viếng dâng hương dâng hoa tại nhà lưu niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn ở xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Trong không khí trang nghiêm và xúc động, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác dành một phút tưởng niệm để tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Người chiến sĩ cộng sản kiên cường, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng, người con trung hiếu của quê hương Quảng Trị anh hùng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác cũng đã đến dâng hương dâng hoa tại đài tưởng niệm bờ Bắc sông Thạch Hãn và thả hoa trên dòng sông Thạch Hãn.
Để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh trong chiến dịch bảo vệ thành cổ Quảng Trị 81 ngày đêm năm 1995.
Cuộc chiến đấu đã đi vào lịch sử dân tộc như một bản hùng ca bất tử, góp phần quan trọng vào thắng lợi trên bàn hội nghị Paris.
Tạo đà cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tặng quà các ban quản lý Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9, thành cổ Quảng Trị, nhà lưu niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn và trồng cây tại đài tưởng niệm bờ Bắc sông Thạch Hãn.